Thưa quý vị, theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong 3 ngày mùng 7, mùng 8, mùng 9 tháng 2 năm 2000.
Tức là từ ngày 29 tháng Chạp, ngày mùng 1, mùng 2 Tết Bính Thân năm 2016, cả nước đã xảy ra 104 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 64 người và bị thương 98 người.
Chỉ tính riêng ngày hôm qua, tức ngày mùng 2 Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016, cả nước xảy ra 38 vụ tai nạn.
Làm chết 20 người, bị thương 38 người, trong đó đường bộ xảy ra 37 vụ, làm chết 20 người, bị thương 37 người.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người bị thương, đường thủy không để xảy ra tai nạn giao thông.
Trước đó vào ngày 7 tháng 2, cả nước xảy ra 34 vụ làm chết 23 người, bị thương 30 người đều là đường bộ.